Thời gian qua, tình trạng khai thác vàng trái phép lại có dấu hiệu tái diễn trong vùng lõi của.
Khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn. Mặc dù lực lượng công an, kiểm lâm.
Và chính quyền địa phương đã có nhiều đợt truy quét nhằm hạn chế tình trạng này, nhưng dường như.
Chưa thực sự hiệu quả. Chính vì thế, vẫn có nhiều diện tích rừng tự nhiên bị chặt hạ để đào đất lấy vàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau 2 tiếng vượt rừng, nhóm phóng viên đã tiếp cận được một bãi khai thác vàng trái phép tại khu vực.
Lùng Lường, thôn Kim Vân, xã Kim Hỷ, huyện Na Rì, vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Mặc dù là thời điểm giữa trưa, thế nhưng những chiếc máy nghiền tuyển vàng vẫn được hoạt động hết công suất.
Không ngừng nghỉ. Nhiều lán trại ở đây cũng được dựng lên, những tổ đội làm vàng vẫn ra vào nườm nượp.
Đã cho thấy vàng tặc công khai khai thác.
Phép giữa ban ngày, mặc cho thời điểm này đang trong đợt cao điểm xử lý vi phạm về lâm sản.
Khoáng sản của cơ quan chức năng.
Trong này có nhiều đội làm không?
Có nhiều, bên Lùng Đầy cũng nhiều, nhưng mà bên Lùng Lương này họ bây giờ họ mới làm nhiều.
Có khoảng bao nhiêu đội?
Có ba bốn đội gì đấy.
Mỗi đội có đông người không?
Đội đông thì tầm 20 người, còn đội ấy thì nó tầm khoảng 7-8 người gì đấy.
Mà làm rầm rộ lắm, máy móc nổ suốt ngày.
Dọc tuyến đường núi dẫn khu vực Lùng Lường.
Không khó để bắt gặp rất nhiều vị trí đã từng là điểm khai thác vàng của vàng tặc như thế này.
Có một điểm chung là tại tất cả những khu vực diễn ra hoạt động khai thác vàng.
Thì các loại cây cổ thụ xung quanh đều bị đốn hạ gần hết, số còn lại thì cũng bị chết khô.
Điều này cho thấy việc khai thác vàng trái phép trong khu vực bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Không chỉ gây thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản.
Mà còn kéo theo rất nhiều hệ lụy về môi trường.
Cũng như ảnh hưởng lớn đến hệ sinh thái của rừng.
Thời gian qua, lực lượng kiểm lâm và công an huyện Nari đã tổ chức nhiều đợt truy quét.
Tại khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Tuy nhiên, các đợt truy quét dường như vẫn chưa đem lại hiệu quả như mong muốn.
Với thực trạng như hiện nay, nếu không có những biện pháp quyết liệt hơn nữa của các cơ quan chức năng.
Thì hậu quả nhãn tiền có thể thấy là nguồn tài nguyên khoáng sản hàng ngày bị thất thoát.
Và những cây gỗ quý hiếm còn được tồn tại trong cánh rừng này nữa hay không thì không ai dám chắc.